Và gần sáng nó sẽ ảnh hưởng tới khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Với cường độ được đánh giá là khá mạnh, khi tràn xuống nước ta nó lại mang theo những cơn mưa nhỏ.
Khiến cho nền nhiệt ngày mai Bắc Bộ giảm mạnh.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ hạ xuống chỉ còn là từ 8 cho đến 10 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, mức nhiệt cũng chỉ giao động trong khoảng là 13 cho đến 14 độ.
Trong khi đó, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực vùng núi cũng chỉ giao động trong khoảng mười 14 cho đến 16 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng mức nhiệt là từ 17 cho đến 18 độ.
Khoảng gần sáng và ngày mai, không khí lạnh cũng sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Trung.
Khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh sẽ chịu tác động của không khí lạnh tăng cường đầu tiên, trời chuyển mưa.
Và đến trưa mai, mưa sẽ mở rộng tới khu vực Quảng Bình, Quảng Trị cũng như Thừa Thiên Huế.
Đến chiều và tối mai, suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ có mưa vừa và có nơi mưa to.
Do có mưa từ sớm và tác động của không khí lạnh mạnh nhất.
Nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ giảm xuống mức là chỉ dưới 20 độ.
Khu vực Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng hạ xuống là chỉ còn từ 20 cho đến 22 độ và trời chuyển rét trở lại.
Trong khi ở khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ chỉ giao động trong khoảng là 24 cho đến 26 độ.
Còn khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, ngày mai vẫn có nắng từ sớm.
Nền nhiệt vẫn tiếp tục cao là từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ đón ngày đầu tuần với tiết trời nắng sớm và cường độ nắng cũng gia tăng dần.
Nền nhiệt ngày mai sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng ba mươi ba mươi hai độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 33 cho tới 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh bổ sung, từ đêm nay trên khu vực Vĩnh Bắc Bộ.
Vùng biển phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, sẽ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6.
Có lúc giật cấp 7 với sóng biển cao và khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.